Để chủ động ứng phó với rét đậm rét hại, đặc biệt là bảo vệ sức khỏe người già trẻ nhỏ.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Các đơn vị cần tăng cường tuyên truyền cho người dân thực hiện các biện pháp giữ ấm.
Đặc biệt là người già, trẻ nhỏ, học sinh, hướng dẫn người dân cách giữ ấm và chống rét.
Đề phòng các biến chứng về hô hấp và tim mạch.
Ngoài ra bảo đảm an toàn trong việc sửa ấm tại nhà, nhất là vào ban đêm.
Không để xảy ra ngộ độc khí do bếp than, củi.
Các đơn vị tổ chức trực chuyên môn sẵn sàng thu dung cấp cứu cho nạn nhân ảnh hưởng của rét đậm.
Rét hại, nhất là ở vùng núi cao, vùng sâu, vùng xa, tăng cường giữ ấm.
Tránh rét cho bệnh nhân tại các cơ sở y tế.